Giai đoạn 2016-2019, mỗi năm có trên 126 doanh nghiệp thành lập mới.
Mới có 7 doanh nghiệp trong top 200 doanh nghiệp có doanh thu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Điểm nghẽn chính của doanh nghiệp hiện nay đó là chính sách nguồn nhân lực.
Việc giải quyết khó khăn của doanh nghiệp phải nằm trong đầu quyền sổ tay hành động của lãnh đạo.
Đây cũng là thông điệp được đưa ra tại hội nghị Thủ tướng Chính phủ với doanh nghiệp mới diễn ra.
Tháo gỡ điểm nghẽn ra sao? Chính phủ phải tiếp tục cải cách để doanh nghiệp nâng tầm. Với tinh thần khởi nghiệp kinh doanh ngày càng mạnh mẽ, năm 2019 dự kiến đạt 136.
Số vốn đăng ký khoảng 1,7 triệu tỷ đồng, nâng tổng số doanh nghiệp đang hoạt động lên khoảng 760.000 doanh nghiệp. Tuy nhiên, thực tế nhìn nhận, sự hài lòng của doanh nghiệp môi trường đầu tư kinh doanh vẫn còn hạn chế, giấy phép con, nghị định hướng dẫn chậm sau khi ban hành luật, sự chồng chéo của luật hay nạn tham nhũng vặt chiếm đến 65% doanh nghiệp, cho thấy sự hạn chế trong thể chế.
Với tinh thần đồng hành cùng doanh nghiệp, chính phủ kiến tạo phát triển sẽ phải không ngừng tìm cách giảm mức độ rủi ro và chi phí cho doanh nghiệp.
Đặc biệt là những rủi ro do thể chế, chính sách và sự nhũng nhiễu của bộ máy hành chính gây ra.
Chúng ta cần tiếp tục hành động.
Hành động gấp để tháo gỡ khó khăn, rào cản cho doanh nghiệp phát triển tốt hơn.
Thủ tướng yêu cầu sau hội nghị, Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp cùng với Văn phòng Chính phủ và các cơ quan.
Đề ra nghị quyết về định hướng phát triển doanh nghiệp trong thời gian tới để tháo gỡ những bất cập tồn tại, tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển.
Thưa quý vị, việc giải quyết khó khăn của doanh nghiệp phải nằm ở đầu quyển sổ tay hành động của lãnh đạo.
Đây là thông điệp từ người đứng đầu chính phủ tại hội nghị.
Vậy khó khăn ở đâu? Tháo gỡ như thế nào?
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi cuộc trao đổi ngắn của truyền hình nhân dân với khách mời của chương trình, giáo sư tiến sĩ khoa học Nguyễn Mại, Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Đầu tư nước ngoài. Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông ạ. Thưa.
Giáo sư tiến sĩ khoa học Nguyễn Mại, vấn đề cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh là một cái câu chuyện mà được nói rất là nhiều. Vậy thì giáo sư tiến sĩ nhận định như thế nào về cái vấn đề cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh hiện nay của chúng ta? Năm vừa rồi thì.
Chúng ta cũng biết là thế giới đánh giá là chúng ta tăng 10 bậc trong cái môi trường đầu tư.
Chúng ta cũng không nên quá mừng bởi vì so với các nước ASEAN thì môi trường đầu tư Việt Nam vẫn xếp thứ sáu.
Trong lúc đó thì nghị quyết 50 của Bộ Chính trị về đầu tư nước ngoài ấy, thì đề ra mục tiêu là năm 2021 môi trường đầu tư Việt Nam phải vào top 4 và 2025 phải vào top 3.
Như vậy rõ ràng là chúng ta cần phải khách quan mà nhìn nhận rằng là cái cải thiện môi trường đầu tư vẫn cần phải tiếp tục.
Vậy thưa giáo sư tiến sĩ, để giảm thiểu những cái rủi ro này cũng như là về thể chế này, chính sách và sự nhũng nhiễu của bộ máy hành chính thì theo giáo sư cái việc cần làm trước mắt và ngay bây giờ luôn của nhà nước là như thế nào?
Chúng ta biết là từ năm 2016, khi chính phủ mới thành lập do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đứng đầu thì đã đề.
Rất nhiều chính sách và giải pháp, năm nào cũng có một nghị quyết riêng về cái cải thiện môi trường đầu tư.
Nhưng mà chúng ta cũng phải nói thẳng thắn mà nói rằng là người dân và doanh nghiệp vẫn chưa hài lòng lắm.
Các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài vẫn còn hy vọng nhiều bởi chúng ta còn nhiều dư địa cải thiện môi trường đầu tư.
Tôi chỉ xin nói một việc thôi, là chỉ riêng giấy phép con là một cuộc đấu tranh mà có lẽ là khó khăn nhất.
Chính phủ thì rất muốn giảm thiểu giấy phép con mà trên thực tế là giảm thiểu đến 50% cái giấy phép con, nhưng mà vẫn rất nhiều cái giấy phép con đang giảm thiểu.
Nhưng tôi cho là đấy cũng chỉ là một mặt, một việc nhỏ. Cái việc lớn nhất mà tôi cho là hiện nay chính là thể chế.
Chồng chéo, rồi thì cái này đá cái kia, rồi thì chậm chạp, không công khai, không minh bạch. Nghĩ.

Nợ không biết bao nhiêu nghị định sau khi có luật.
Một cái luật đầu tư, luật doanh nghiệp phát hiện ra từ cách đây gần 2 năm, đến bây giờ mới có một dự thảo đầu tiên để trình cho Quốc hội vừa rồi.
Và đến tháng 5 năm 2020, Quốc hội mới thông qua.
Nếu mà Quốc hội thông qua thì phải đến đầu năm 2021 mới được thi hành.
Có nghĩa là mất khoảng 2 năm rưỡi mới sửa được mấy điều.
Trong luật mà doanh nghiệp thì ngày nào cũng phải làm, ngày nào cũng phải cần luật tốt.
Do đó cho nên tôi kiến nghị lấy năm 2020 làm năm hoàn thiện thể chế luật pháp.
Và để làm đấy thì không có cách gì khác là phải thay đổi cái phương thức làm luật.
Vậy thì ở góc độ của doanh nghiệp ấy, thì theo ông thì doanh nghiệp cần phải làm gì cũng để có thể giúp cho cái việc chúng ta cải thiện cái môi trường này tốt hơn?
Doanh nghiệp hiện nay thì có rất nhiều việc làm.
Nhưng mà tôi.
Rất là lưu ý đến các doanh nghiệp hiện nay là chúng ta không thể chậm trễ hơn nữa về cái chuyện chuyển sang cái nền kinh tế số.
Và doanh nghiệp trong nền kinh tế số thì khác với doanh nghiệp bình thường.
Những cái định hướng của chính phủ đã rõ.
Và kinh tế số thì vừa là chính phủ hỗ trợ, vừa từng doanh nghiệp.
Nhưng đặc biệt là từng ngành hàng, từng hiệp hội phải có một chương trình chuyển đổi.
Cả cái hiệp hội mình sang kinh tế số.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông ạ.
Thưa quý vị, để những thông điệp không chỉ dừng lại trên giấy hay tại hội nghị mà được hiện thực hóa nhanh chóng.
Thì sự vào cuộc của các bộ ngành địa phương cần phải khẩn.